Thưa quý vị, đã bước sang tháng 12, từ bây giờ có lẽ là cảm giác những ngày cuối năm sẽ trôi qua rất nhanh, chẳng mấy mà lại Tết.
Bao giờ cũng vậy, tranh thủ sắp xếp hoàn thành nốt những kế hoạch còn dang dở.
Thế nhưng quý vị cũng đừng quên là hãy chăm sóc bản thân, đảm bảo một tâm thế thư thái cùng một cơ thể khỏe mạnh.
Vâng, bắt đầu chương trình An ninh ngày mới sáng nay với một vài thông tin về dự báo thời tiết.
Biểu hiện rõ nhất của đợt lạnh này đó là nhiệt độ sẽ giảm sâu về đêm.
Dự báo là vào đêm nay thì nhiệt độ thấp nhất có thể xuống từ 11 đến 14 độ C.
Riêng ở vùng núi cao thì có thể xuống tới dưới 5 độ C, trời rét cóng.
Với những mức nhiệt như vậy thì quý vị lưu ý là đêm ngủ nên giữ ấm cơ thể.
Đặc biệt là cổ họng, ngực và gan bàn chân.
Sáng sớm thức dậy không nên đột ngột ra ngoài.
Thay vào đó, quý vị có thể từ từ mở hé cửa để cân bằng nhiệt độ, cơ thể kịp thích nghi, tránh bị cảm.
Vâng, trong khi đó thì mưa lớn vẫn tiếp diễn ở các tỉnh Nam Trung Bộ và Tây Nguyên.
Đến sáng sớm ngày hôm nay thì dự báo lũ trên các sông ở địa bàn này vẫn ở xung quanh mức báo động 3.
Và tình trạng ngập lụt sẽ còn kéo dài thêm từ 1 cho đến 2 ngày tới bởi lũ rút chậm.
Để đảm bảo an toàn, quý vị lưu ý tuyệt đối không di chuyển qua các khu vực ngầm tràn, đường ngập sâu và nước chảy xiết.
hẹn gặp lại